Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an tỉnh Sa Văn Na Khệt Lào vừa đấu tranh thành công chuyên án 671LH, triệt phá tụ điểm ma túy vùng biên giới giữa Lào và Việt Nam.
lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh quảng trị phối hợp với công an tỉnh quảng trị phá tụ điểm ma túy vùng biên giới giữa lào và việt nam
lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh quảng trị phá tụ điểm ma túy vùng biên giới giữa lào và việt nam